Công ty cổ phần Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình và Hyundai Elevator đã chính thức ký kết hợp tác chiến lược.
Tại hội trường Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Theo đó, Hyundai Elevator sẽ tham gia vốn vào Hòa Bình với số lượng 25 triệu cổ phiếu.
Có giá trị là 575 tỷ đồng, tương đương 23.000 đồng một cổ phiếu.
Sau khi Hòa Bình nhận được thông báo của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Chấp thuận bộ hồ sơ phát hành riêng lẻ của đối tác chiến lược.
Ông Lê Viết Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hòa Bình nhấn mạnh.
Vì Hyundai Elevator hợp tác mua cổ phiếu HBC với giá cao hơn thị trường.
Có ý nghĩa quan trọng, củng cố niềm tin của cổ đông, nhà đầu tư vào cổ phiếu HBC.
Sau một thời gian dài, giá cổ phiếu giảm do nhiều tin đồn không đúng trên thị trường.
Sự hợp tác với công ty Hàn Quốc lần này được kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy sự tăng trưởng.
Của Tập đoàn Hòa Bình trên nhiều phương diện, nâng cao tiềm lực cũng như uy tín của Hòa Bình.
Ở thị trường trong và ngoài nước.